Quốc hội đã nghe Bộ Xây dựng, Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Trình bày tờ trình báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Theo đó, luật xây dựng hướng đến tháo gỡ khó khăn vướng mắc bất cập đang đặt ra hiện nay.
Nhất là vấn đề liên quan đến quy hoạch, trật tự xây dựng, chất lượng công trình xây dựng.
Dự án luật hướng tới vấn đề quản lý vi phạm trật tự xây dựng.
Như xây dựng chưa có giấy phép, xây dựng sai giấy phép, xây dựng nhà ở trên mặt bằng không đủ diện tích.
Trách nhiệm quản lý nhà nước của các cấp chính quyền, đặc biệt là cấp xã phường.
Công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm trật tự xây dựng trong thời gian vừa qua.
Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường cho rằng những bất cập hạn chế trong quản lý trật tự xây dựng.
Phần lớn là do nguyên nhân thiếu kỷ luật kỷ cương trong quá trình tổ chức thực hiện.
Luật xây dựng hiện hành về cơ bản đã có các quy định về quản lý trật tự xây dựng.
Hơn nữa, việc thực hiện quản lý trật tự xây dựng không chỉ liên quan đến giấy phép xây dựng.
Mà còn liên quan đến pháp luật về quy hoạch, kiến trúc, thanh tra, xử lý vi phạm hành chính.
Vì vậy, Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường đề nghị cân nhắc.
Nghiên cứu việc sửa đổi, bổ sung các quy định này sao cho phù hợp.
Bên cạnh đó, trong thời gian vừa qua, công tác quản lý nhà nước về đầu tư xây dựng.
Được quan tâm tăng cường trên nhiều lĩnh vực.
Qua khảo sát thực tế, nhiều ý kiến đề nghị nghiên cứu làm rõ thêm quy định về chức năng.
Nhiệm vụ và trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước về hoạt động đầu tư xây dựng.
Quy định về thanh tra kiểm tra chuyên ngành.